Thủ tướng Chính phủ vừa có văn bản gửi các bộ ngành và địa phương về việc chủ động phòng chống dịch cúm Ah5N1 trên gia cầm và người.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương, các tổ chức cá nhân thực hiện nghiêm các chỉ đạo về việc tăng cường các biện pháp.
Phòng chống trước các diễn biến phức tạp mới của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do ncov gây ra.
triển khai các giải pháp phòng chống bệnh cúm da cầm theo nội dung tại quyết định số một trăm bảy mươi hai của thủ tướng chính phủ về việc phê duyệt kế hoạch quốc gia phòng chống bệnh cúm da cầm giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương triển khai quyết liệt có hiệu quả các nội dung của quyết định số 172, tăng cường công tác kiểm tra kiểm dịch.
Nhằm hạn chế tới mức thấp nhất việc gia cầm và các sản phẩm gia cầm chưa qua kiểm dịch lưu thông trên thị trường.
Tăng cường công tác quản lý thị trường, chỉ đạo tăng cường giám sát phát hiện sớm những trường hợp nghi nhiễm cúm AH5N1 và các loại cúm gia cầm khác trên người.
Chủ động giám sát tại cộng đồng, khuyến cáo người dân về các biện pháp phòng chống dịch cúm gia cầm lây từ gia cầm sang người.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo tổ chức việc giám sát, phát hiện sớm, xử lý kịp thời dịch bệnh trên gia cầm.
Và thông báo kịp thời cho ngành y tế khi phát hiện các ổ dịch trên đàn gia cầm.
Hướng dẫn chủ chăn nuôi gia cầm áp dụng nghiêm ngặt các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học, tiêm phòng vaccine cúm cho đàn gia cầm.
Đối với các tỉnh có cửa khẩu quốc tế, đường biên giới, thực hiện nghiêm việc kiểm dịch động vật tại các cửa khẩu.
Không để vận chuyển buôn bán gia cầm qua các cửa khẩu và nhập lậu qua đường biên giới.